Dân đã nhận được 27 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước. Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ. Khán giả Nguyễn Thị Phương Dung ở thành phố.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Lê Văn Quyền, Lê Văn Ban, Nguyễn Văn Rộng, tỉnh Quảng Ninh có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Nguyễn Thị Minh, Hoàng Thị Quyên, Trần Thị Dân, Nguyễn Thị Yên, Nguyễn Thị Lịch, Trịnh Thị Nụ ở thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Nguyễn Thị Ngọc ở thành phố Hà Nội có đơn tố cáo cán bộ.
Khán giả Trần Văn Hiệu ở tỉnh Nam Định có ý kiến về chế độ chính sách người có công ở địa phương.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Công an tỉnh Tuyên Quang, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, thành phố Hà Nội, Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.

Cơ quan của bà tính ngày đi đường như vậy có đúng hay không?
Khoản 4 điều 111 Bộ luật Lao động quy định khi nghỉ hàng năm, nếu người lao động đi bằng các phương tiện đường bộ, đường sắt, đường thủy mà số ngày đi đường cả đi và về trên 2 ngày thì từ ngày thứ ba trở đi được tính thời gian đi đường ngoài ngày nghỉ hàng năm và chỉ được tính cho một lần nghỉ trong năm.
Theo đó, khi người đi nghỉ phép năm có thời gian đi đường cả đi và về từ 2 ngày trở xuống.
Thì số ngày đi đường đó nằm trong số ngày nghỉ phép theo quy định, không được tính thêm thời gian đi đường.
Nếu đi nghỉ phép năm bằng phương tiện ô tô, tàu thủy, tàu hỏa mà số ngày cả đi và về trên 2 ngày thì ngày thứ ba trở đi được tính thêm thời gian đi đường ngoài ngày nghỉ hàng năm.
Căn cứ quy định nêu trên, trường hợp bà Lương Thị Vân Anh công tác tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, nghỉ phép năm thăm quê ở thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phương tiện chiều đi và chiều về bằng ô tô, thời gian cả đi và về hết 4 ngày, thì kể từ ngày thứ ba, bà Vân Anh bắt đầu được tính ngày đi đường.
Như vậy, bà Vân Anh được tính thêm 2 ngày đi đường ngoài ngày nghỉ phép hàng năm cho các ngày đi đường từ ngày thứ ba đến hết ngày thứ tư mới đúng quy định.
Ngày đi đường chỉ được tính trong một lần trong một năm.
Thưa luật sư, ông Ngô Thanh Nam công tác trong lực lượng công an được 11 năm, nay đã xuất ngũ.
Ông Nam hỏi, chế độ thanh toán tiền bảo hiểm.
Xã hội một lần cho ông như thế nào? Thời gian bao lâu thì được thanh toán?
Câu hỏi của ông Nam thì được quy định tại điều 60, điều 110 Luật Bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân năm 2000.
Điều 16 Thông tư liên tịch số 105 ngày 30 tháng 6 năm 2016 của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thực hiện một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội.
Và Nghị định số 33 ngày 10 tháng 5 năm 2016 của Chính phủ.
Về bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân.
Theo đó, về chế độ bảo hiểm xã hội một lần là 1,5 tháng mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội cho những năm đóng trước năm 2000.
Hai tháng mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội cho những năm đóng từ năm 2014 trở đi.
Khi tính mức hưởng một lần trong trường hợp.
Thời gian bảo hiểm xã hội có tháng lẻ thì từ 1 tháng đến 6 tháng được tính là nửa năm.
Từ 7 tháng đến 11 tháng là được tính một năm.
Về thời hạn giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Trong thời hạn 10 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo quy định.
Trường hợp không giải quyết phải có văn bản trả lời theo quy định.
Xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày.
Mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình Hộp thư truyền hình đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sau khi gây tai nạn, tài xế ô tô đã xuống xe, rời khỏi hiện trường. Các cơ quan chức năng đã vào cuộc để xác minh vụ việc nêu trên.
Trong chiều cùng ngày tại thành phố Hồ Chí Minh, một chiếc xe tải đang lưu thông trên quốc lộ 1 quận Bình Tân hướng từ An Sương về An Lạc, bất ngờ tông nhiều xe máy khiến một người bị thương nặng.
Giao thông tại khu vực này ùn tắc kéo dài.
Công an quận Tân Bình đã có mặt tại hiện trường để xác minh, qua đó kiểm tra nồng độ cồn của tài xế xe tải và đưa về trụ sở để tiếp tục làm rõ.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi đang đến gần và dự báo nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao, dẫn đến quá tải về phương tiện tham gia giao thông.
Đề nghị người dân nâng cao ý thức khi lưu thông, hạn chế các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.